Sau mưa lũ cũng là thời điểm mà nhiều dịch bệnh dễ bùng phát.
Để ngăn chặn nguy cơ xảy ra dịch, Chi cục Thú y thành phố Hà Nội vừa triển khai tổng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường đợt mưa lũ năm 2018.
Theo đó, đối tượng vệ sinh tiêu độc khử trùng là những nơi có nguy cơ tiềm ẩn mầm bệnh cao như là khu vực chăn nuôi gia súc gia cầm, các chợ, tụ điểm kinh doanh, khu vực chôn lấp, thu gom rác thải có nguồn gốc từ động vật.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại huyện Chương Mỹ, địa bàn vừa trải qua trận ngập lịch sử, nước lũ ứ đọng kéo dài nhiều ngày cùng với rác thải đã khiến môi trường và nguồn nước ở đây bị ô nhiễm.
Sau lũ, về cơ bản huyện đã chỉ đạo các xã tiến hành huy động các lực lượng tổng vệ sinh môi trường, tuyên truyền bà con chủ động làm sạch môi trường sống xung quanh.
Mới đây nhất, Chi cục Thú y cũng đã xuống từng xã thực hiện phun thuốc khử trùng chuồng trại, các nơi có nguy cơ xảy ra mầm bệnh để bảo đảm môi trường được vệ sinh trở lại.
Gia đình chị Nguyễn Thị Dinh, xã Nam Phương Tiến, chủ yếu làm nghề chăn nuôi. Sau trận ngập, gia đình chị bị thiệt hại gần 1 tỷ đồng vì gia súc gia cầm chết.
Chị hy vọng công tác vệ sinh phun khử trùng sẽ được thực hiện triệt để để tránh dịch bệnh lên đàn gia súc gia cầm còn sót lại. Người ta vào, người ta cũng cho các anh em chị em vào là người ta cũng phun khử chuồng này, người ta bơm nước rồi hộ tống cho gia đình nhà tôi là.

chị hy vọng công tác vệ sinh phun khử trùng sẽ được thực hiện triệt đề để tránh dịch bệnh lên đàn giao xúc gia cầm còn xót lại

sau trận ngập gia đình chị bị thiệt hại gần một tỷ đồng vì giao xúc gia cầm chết